Lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, công an huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Liên tiếp phát hiện hai vụ vận chuyển pháo lậu tại khu vực biên giới thuộc thị trấn Lao Bảo.
Trong lúc tuần tra, lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo đã phát hiện hai đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, trong bao có chứa 45 hộp pháo hoa với trọng lượng 58,5 kg.
Theo lực lượng chức năng thì đây là thủ đoạn mới của các đối tượng buôn lậu pháo trong dịp Tết năm nay.
Vào khoảng 1 giờ sau, đội cảnh sát kinh tế công an huyện Hướng Hóa tiếp tục phát hiện tại khu đất trống.
Thuộc khóm Trung Chính, thị trấn Lao Bảo có 4 bao tải nhưng không có chủ sở hữu.
Qua kiểm tra đã phát hiện 67 hộp pháo với trọng lượng 93 kg.
Hai vụ việc này hiện đang được các lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.